Hôm nay ngày 27 tháng 1, Sở Y tế tỉnh Bình Phước cho biết, Chánh thanh tra Sở Y tế Bình Phước Nguyễn Việt Tân đã ký quyết định xử lý vi phạm hành chính về lĩnh vực y tế đối với chủ nhà thuốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước vì không niêm yết giá bán buôn, bán lẻ, không thực hiện đúng quy định về bảo quản thuốc.
Cụ thể, Thanh tra Sở Y tế Bình Phước xử phạt ông Vũ Nhật Vịnh, chủ nhà thuốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước, địa chỉ tại quốc lộ 14, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, số tiền 27 triệu đồng về hành vi hành nghề dược mà không niêm yết giá bán buôn bán lẻ thuốc bằng đồng Việt Nam, không thực hiện đúng quy định về điều kiện bảo quản thuốc, nguyên liệu làm thuốc trong quá trình bảo quản được vận chuyển thuốc và nguyên liệu làm thuốc.
Ngoài ra thì nhà thuốc Bệnh viện tỉnh Bình Phước còn bị tước chứng nhận, chứng chỉ hành nghề và bị đình chỉ hoạt động trong thời hạn là 2 tháng. Cùng với việc xử phạt thì thanh tra Sở Y tế cũng đã đề nghị Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước tăng cường kiểm tra về hoạt động và chuyên môn đối với nhà thuốc bệnh viện.